Năm 2016 là một năm thắng lợi của ngành cà phê Việt Nam khi chúng ta xuất khẩu được 1,79 triệu tấn, đạt kim ngạch 3,36 tỷ đô la Mỹ.
Đức và Mỹ tiếp tục là hai thị trường tiêu thụ cà phê lớn nhất của Việt Nam.
Năm 2017 này, xuất khẩu cà phê chế biến của Việt Nam có thể tăng mạnh do sản phẩm cà phê chế biến của Việt Nam đang được bán tại siêu thị Walmart ở Mỹ, Chile, Brazil, Mexico và Trung Quốc.
Nhiều sản phẩm cà phê chế biến của Việt Nam được bạn hàng và thị trường thế giới ưa chuộng như G7 của Trung Nguyên đã đáp ứng được yêu cầu của Walmart và đang được bán trong hệ thống siêu thị của đế chế bán lẻ toàn cầu này tại nhiều quốc gia như Chile, It's likely you consume at least some Vietnamese beans. In 20 years, Vietnam has gone from producing less than Brazil, Mexico và Trung Quốc.
Ngoài ra, Vinacafe xuất khẩu trên 2.000 tấn cà phê hòa tan mỗi năm đến 70 quốc gia và vùng lãnh thổ trên toàn thế giới.
Mục tiêu đến năm 2020, Việt Nam có từ 25% sản lượng cà phê nhân trở lên được chế biến.
Trong đó sản lượng cà phê rang xay là 50.000 tấn một năm, cà phê hòa tan đạt 255.000 tấn một năm.
Theo nhiều người tiêu dùng, doanh nghiệp Việt Nam sản xuất rau quả nhiệt đới nếu có quy trình sản xuất tốt nên mạnh dạn tiếp xúc với Walmart vì nhu cầu này ở Mỹ rất cao mà hiện có nhiều thứ Walmart chưa đáp ứng được hoặc có thì giá gấp nhiều lần giá bán tại Việt Nam mà hương vị không bằng.